Trong chiến lược chuyển đổi số cho gần 800.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bộ Thông tin Truyền thông kêu gọi sự hỗ trợ của 30 đơn vị phần mềm và công nghệ.
Bên cạnh gia tăng hiệu quả khi số hóa vận hành, thách thức lớn khác của quá trình này.
Là đảm bảo bảo mật thông tin doanh nghiệp, hạn chế thấp nhất những rò rỉ dữ liệu.
Trên các nền tảng trợ giúp.
Thống kê từ công ty cổ phần tập đoàn IEC về tình hình an ninh mạng tại Việt Nam cho thấy.
Mỗi năm có trung bình từ 5.000 đến 7.000 cuộc tiến công vào các trang web.
sáu mươi số hệ thống mạng trong các cơ quan và doanh nghiệp bị nhiễm má độc
Mã hóa tống tiền, hơn 15.700 lỗi vi phạm bảo mật trong phần mềm và ứng dụng.
Hơn 1,6 triệu máy tính bị mất dữ liệu.
Do đó, khi chuyển đổi dữ liệu công ty từ nhân sự số liệu kinh doanh.
Thông tin kho bãi lên thành tài sản số để quản lý bằng phần mềm.
Thì nguy cơ bị lấy cắp hoặc tấn công luôn hiện hữu.
Kể cả từ người dùng cuối, kể cả từ network và các cái hệ thống phòng thủ.
Nếu mà chúng ta không có bài toán chung thì chúng ta sẽ khó mà nhận diện ra được những cái rủi ro đó.
Phát hiện những cái rủi ro đó sớm.
Nó có thể đến từ người dùng cuối và đó là những cái điểm mà người ta có thể dễ dàng bị tấn công nhất.
Và là cái nơi mà chúng ta kiểm soát, chúng ta xử lý, chúng ta vận hành cái doanh nghiệp thông qua những cái dữ liệu.
Nếu mà chúng ta không có một cái nền tảng bên dưới để phát hiện ra những cái rủi ro như vậy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn, và đặc biệt gần đây nhất là những cái rủi ro mà chúng ta bị mã hóa tống tiền.
Bản thân công cụ số hóa.
Của các công ty giải pháp hiện nay cũng phải tự tăng tính cạnh tranh.
Bằng việc tích hợp chức năng nhận diện rủi ro.
Ở giai đoạn hiện tại, việc lồng ghép các công cụ bảo mật và hệ sinh thái chuyển đổi số.
Sẽ làm gia tăng chi phí khi doanh nghiệp tiếp cận.
Do đó ít nhất, những công cụ quản lý số đang có mặt tại thị trường phải có chuông báo động.
Tức là nhắc chủ doanh nghiệp rà soát lại bảo mật khi có những dấu hiệu bị tấn công.
Cảnh báo với lại cái khách hàng của mình về các cái rủi ro xảy ra trong quá trình mình sử dụng để.
Rồi hướng dẫn, cảnh báo những cái lỗi mà của các cái nền tảng người ta đang sử dụng.
Khi mà cài MISA vào để không có mất dữ liệu của họ.
Ví dụ như các cái lỗi của Windows hay là các cái lỗi đấy.
Thì chúng tôi thường thường có những nghiên cứu và cảnh báo.
Để khách hàng đảm bảo người ta có cái sự an toàn cao nhất có thể.
Ở đây là có hai cái định hướng, thứ nhất là định hướng về nhà nước.
Nhà nước cũng yêu cầu là các doanh nghiệp khi cung cấp các nền tảng số.
Thì bắt buộc là phải có an toàn thông tin.
Thì an toàn thông tin đứng ở đây là dưới hai góc độ.
Thứ nhất là liên quan đến tính bảo mật về dữ liệu.
Và thứ hai là liên quan đến cái tính vận hành liên tục của cái dịch vụ.
Có những hệ thống mà theo dõi điều hành.
Ví dụ như là hệ thống giám sát an toàn bảo mật thông minh chẳng hạn.
Cũng như triển khai cho rất nhiều rồi.
Thì Viettel sẽ áp dụng mở rộng các cái hệ thống đấy.
Để bảo vệ cho an toàn thông tin cho doanh nghiệp cũng như là dữ liệu.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng nhận định.
Cần gia tăng nhân sự để tạo hàng rào bảo mật cho thông tin doanh nghiệp khi chuyển đổi số.
Theo Cục An toàn Thông tin.
Nguồn nhân lực trong ngành này chưa đáp ứng được nhu cầu cả về số lượng và chất lượng.
theo khảo sát đến hết năm hai nghìn hai mươi
Lực lượng nhân sự và an toàn an ninh mạng của Việt Nam ước tính khoảng 50.000 người.
Trong khi năm 2021 thì phải cần khoảng 700.000 nhân lực.
Cái lịch sử giao dịch, các cái nguồn điểm mà chúng ta thực hiện giao dịch.
Kể cả xét về cái vị trí địa lý, nó cũng là một trong những cái bài toán.
Mà khi đó thì cái hệ thống bên dưới.
Nó phải tạo ra được những cái dữ liệu đó phục vụ cho cái việc là chúng ta truy vết.
Theo dõi và nếu mà có bất thường thì chúng ta sẽ phân tích trên những cái nguồn dữ liệu đó.
Thì khi mà kể cả nó không chỉ riêng là bài toán về thanh toán.
Mà đối với những cái dữ liệu mà chúng ta đang có khi mà chúng ta thực hiện số hóa tất cả những dữ liệu đó.
Thì nó sẽ có một cái mối tương quan.
Và đồng thời chúng ta phải phân tích được những cái dữ liệu đó.
Và dữ liệu đó có thể là phục vụ cho cái việc là nhận diện những cái rủi ro.
Về mặt tài chính cũng có và những cái rủi ro về an toàn thông tin.
Khi mà chúng xảy ra, tại vì thực ra nó sẽ không khác nhau.
Nó sẽ đến từ rủi ro từ người dùng, thì từ đó nó sẽ dẫn đến những cái rủi ro khác trên hệ thống.
Bên cạnh các giải pháp tự trang bị hàng rào bảo vệ.
Giải pháp tiềm năng đang được nghiên cứu là bảo mật cộng đồng.
Crowdsource Security là phương pháp bảo mật tận dụng nguồn lực của cộng đồng.
Các nhà nghiên cứu bảo mật độc lập và những hacker mũ trắng.
Để tăng cường bảo mật cho các sản phẩm của doanh nghiệp.
Giải pháp này hướng đến kết nối nguồn nhân lực mới có chuyên môn cao về bảo mật.
Chủ động cảnh báo và bảo vệ thông tin trong tiến trình chuyển đổi số.
Của cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Tiếp tục vấn đề bảo mật trong chiến lược quốc gia không tiền mặt.
Tỷ lệ người dùng các phương thức thanh toán trực tuyến tăng mạnh.
Đặc biệt ở đô thị lớn.
Tuy nhiên, thống kê riêng 2021 đã có hơn 1.000 website lừa đảo trực tuyến.
Giả mạo các ngân hàng, tổ chức tài chính được phát hiện và xử lý.
Thiệt hại đối với người dùng Internet lên đến hàng chục tỷ đồng.
Do đó, một chiến lược chung của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Và các ông lớn công nghệ vừa khởi động, đặc biệt hướng đến cảnh báo.
Những thủ đoạn lừa đảo mới nhất liên quan thanh toán trực tuyến.
Group IB khi sơ kết tình hình an ninh mạng tại Việt Nam năm hai nghìn.
Đã thống kê mỗi ngày có từ 5 đến 10 website lừa đảo người dùng internet cá nhân.
Mánh khóe lừa đảo trực tuyến trở nên phức tạp với những con số thiệt hại ngày càng lớn.
Từ các thẻ cào mệnh giá vài trăm ngàn đồng nạp cho kẻ giả mạo.
Đến hàng trăm triệu đồng chuyển khoản ngân hàng vì tin rằng người thân đang gặp sự cố khẩn cấp.
Cá biệt có những nạn nhân thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng vì rơi vào bẫy lừa đảo.
Qua email, điện thoại hoặc các hình thức lừa đảo trực tuyến như kêu gọi đầu tư tài chính online.
Hiện nay khi mà hacker nhìn nhận người dùng là một cái bên kiếm tiền thì họ khai thác rất là nhiều thứ.
Ví dụ xem cái ví điện tử của họ có bao nhiêu tiền và với một người dùng đó có thể đem lại lợi ích cho họ bao nhiêu tiền.
Ví dụ mỗi người dùng có thể lấy được 5 đô hay 10 đô hay không.
Thì 1 triệu người dùng thì có thể người ta có được 10 triệu đô chẳng hạn như thế.
Nên là về phía người dùng ở Việt Nam hiện nay cũng còn một cái suy nghĩ hơi hơi hơi cũ.
Đó là nghĩ rằng là khi một cái máy tính hay một cái điện thoại bị tấn công.
Có nghĩa là nó bị chậm cái máy hoặc là nó có một cái dấu hiệu gì đó để nhận ra.
Chứ thật ra hiện nay hacker cài cái Trojan hay virus thì hầu như người dùng không nhận ra.
Với nhận thức cao hơn của người dùng internet cá nhân.
Họ đang trang bị các hàng rào bảo mật trên thiết bị điện tử.
Thì thủ đoạn lừa đảo ngày càng biến tướng.
Trong đó, phishing là hình thức phổ biến.
Phishing là một hình thức lừa đảo trực tuyến nhằm mục tiêu đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Cài mã độc vào máy tính của nạn nhân.
Theo thống kê tính từ đầu năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Các cơ quan chức năng đã ghi nhận, cảnh báo và hướng dẫn xử lý.
Hơn 12.300 cuộc tấn công mạng gây ra sự cố vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Gồm 8.022 cuộc tấn công cài mã độc, malware, 2.358 cuộc tấn công lừa đảo, phishing và 1.792 cuộc tấn công thay đổi giao diện, deface.

Và cái thứ ba đó là từ phía người dùng.
Tức là khi người dùng có những cái máy tính hay là cái thiết bị của họ không cẩn thận.
Thì khi khi đó thì hacker có thể cài Trojan hoặc là một dạng virus xuống cái thiết bị đó.
Và người ta đánh cắp thông tin người dùng và can thiệp vào cái giao dịch từ phía người dùng.
Tuy nhiên hiện nay ở Việt Nam thì các chuyên gia đều cảnh báo về phía người dùng.
Là cái khâu yếu nhất trong cái quy trình thanh toán này.
Từ thực tế luồn lách của các đối tượng lừa đảo cá nhân trên không gian mạng.
Chiến lược vừa khởi động cấp quốc gia là hướng đến định danh và cảnh báo người dùng.
Nếu gọi được tên và nắm dấu hiệu lừa đảo thông qua website và đường link.
Chính là tự trang bị cho người dùng Internet tại Việt Nam một áo giáp trước các đợt tấn công này.
trong năm hai nghìn hai mươi hai chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện các hoạt động thiết thực
Chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện các hoạt động thiết thực giúp người dùng Việt Nam tự bảo vệ mình khi sử dụng mạng Internet.
Trong báo cáo tổng hợp về tình hình an toàn thông tin, Công ty Cổ phần An ninh mạng Việt Nam VSEC nhận định.
Tấn công có chủ đích bằng mã độc tống tiền, tấn công âm thầm vào các ứng dụng công nghệ.
Và tấn công lừa đảo trong ngành tài chính ngân hàng là ba xu hướng nổi bật trong năm nay.
Dự báo Việt Nam cùng nhiều quốc gia đang dần tiến vào thế hệ web thứ ba, web 3.
Thế hệ mỗi cá nhân sẽ tương tác với không gian mạng bằng ví điện tử.
Những cuộc tấn công dưới nhiều dạng thức để lấy cắp thông tin ví điện tử được dự báo.
Sẽ mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Thông qua ví điện tử, các đối tượng sẽ tấn công vào những tài sản mã hóa khác như NFT, chiếm đoạt token.
Do đó, giải pháp song song là tiếp tục phát triển công cụ bảo vệ tiếp cận ví điện tử.
Và cũng như cập nhật những phương thức tấn công cho những người sở hữu tài sản thế hệ mới này nắm bắt.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại.